Tại thành phố Tân An, tỉnh Long An, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức lễ ra quân chiến dịch Thanh niên tình nguyện 2018 với chủ đề.
Tuổi trẻ sáng tạo tình nguyện vì cộng đồng. Đến dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Chiến dịch Thanh niên tình nguyện 2018 sẽ diễn ra trên cả nước từ ngày mùng 3 đến ngày 31 tháng 8 năm 2018.
Phát biểu tại lễ ra quân, đồng chí Trương Thị Mai thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước biểu dương tinh thần xung kích, tình nguyện và những đóng góp của tuổi trẻ thông qua các phong trào tình nguyện, chiến dịch tình nguyện hè.
Đồng thời đề nghị các tổ chức đoàn và đoàn viên, thanh niên tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, nâng cao tính chuyên nghiệp để phong trào đi vào chiều sâu, là môi trường rèn luyện, trưởng thành cho thanh niên.